Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 50 năm ASEAN, vào sáng nay 19 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm triển lãm giao lưu.
50 năm ASEAN, cộng đồng kinh tế ASEAN và cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là dịp để nhìn lại những cơ hội mà cộng đồng kinh tế ASEAN đã mang lại sau hơn một năm thành lập.
Và thảo luận những tiềm năng vẫn chưa được tận dụng.
Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh và Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã đến dự và phát biểu.
Tại tọa đàm, các chuyên gia đánh giá trong quá trình hình thành và phát triển.
ASEAN đã đạt được nhiều thành tiệu, là điểm đến hấp dẫn của nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, theo một khảo sát có 94% doanh nghiệp Việt Nam biết tới ASEAN.
Nhưng chỉ chưa đầy 17% biết rõ về những cam kết trong cộng đồng kinh tế ASEAN.
Các diễn giả nhấn mạnh, doanh nghiệp Việt Nam cần phải chủ động tìm hiểu thông tin.
Tìm kiếm tư vấn, tìm kiếm đối tác và cơ hội hợp tác.
Thực tế năm 2016, xuất khẩu của Việt Nam.
Sang các nước ASEAN giảm 5,6%, trong khi nhập khẩu giảm 2%.
Thách thức lớn trong cộng đồng kinh tế ASEAN đối với Việt Nam hiện tại.
Là sức cạnh tranh hàng hóa từ ASEAN.
Với cơ cấu sản phẩm tương đối giống nhau trong cả 10 nước ASEAN.
Việc mở cửa thị trường sẽ tạo áp lực lớn cho hàng hóa nội địa.
Bên cạnh lĩnh vực thương mại và xuất khẩu.
Các chuyên gia khuyến nghị doanh nghiệp Việt Nam.
Cần tận dụng các cơ hội ở mảng dịch vụ, giáo dục hay y tế.
Thông qua việc áp dụng công nghệ thông tin và cải thiện chất lượng nguồn nhân lực.